Theo ghi nhận tại các bệnh viện khu vực miền Bắc, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh hen phế quản đã tăng lên đáng kể trong thời gian gần đây.
Thời tiết trở lạnh, nhiệt độ ngày và đêm chênh lệch, không khí ô nhiễm sẽ làm tăng nguy cơ mắc bệnh hen phế quản, nhất là đối với người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém.
Thời tiết, môi trường sống là yếu tố nguy cơ ảnh hưởng rất lớn đến bệnh nhân mắc bệnh hen phế quản.
Không chỉ có người mắc mới, ngay cả những bệnh nhân từng mắc bệnh hen phế quản thì khả năng tái phát bệnh cũng sẽ rất cao nếu gặp phải những yếu tố trên.
Khò khè, khó thở, đau tức ở ngực, ho kéo dài là những triệu chứng thường gặp của bệnh.
Thường là trời lạnh thì tôi cũng có những cái hiện tượng ho hen nhiều hơn, đau tức ngực, tôi khó thở, rồi gần về sáng thì cũng hay ho, rồi người nó hay mệt.
Tôi bị bệnh thắt nghẽn ống phế quản.
Hơn chục năm nay rồi, nên là cứ phải có thuốc thì mới thở được, không có thuốc là không thở được.
Hen phế quản là bệnh khá phổ biến, tuy rất khó điều trị dứt điểm, nhưng người bệnh hoàn toàn có thể kiểm soát nếu phòng tránh được các yếu tố nguy cơ.
Có những trường hợp bệnh nhân lên cơn hen cấp tính, bị suy hô hấp nặng trong thời gian ngắn, nếu không kịp xử lý, cấp cứu kịp thời thì sẽ rất nguy hiểm, có thể gây tử vong.
Cái đặc trưng của hen cũng là đặc trưng là thường nặng lên khi thay đổi thời tiết.
Hoặc là cái thời gian giao mùa, không nhất thiết là chỉ mùa lạnh không. Mùa lạnh nếu mà thời tiết ổn định thì cũng hen cũng thể không lạnh.
Nhưng mà những trời mùa lạnh thì thường là người bệnh sẽ dễ bị nhiễm virus hoặc là nhiễm cái nhiễm khuẩn đường hô hấp và đó là yếu tố kích phát đợt hen cấp lên.
Cơn hen cấp mà nếu cơn hen cấp nặng là một trong yếu tố nguy cơ gây tử vong nếu không được xử trí kịp thời.
Chính vì thế mà cái việc xử trí sớm cơn hen cấp, phát hiện và xử trí sớm là rất hết sức quan trọng.
Bệnh nhân mắc bệnh hen phế quản, ngoài việc sử dụng ống xịt họng theo chỉ định của bác sĩ.
Cần thường xuyên theo dõi diễn biến của bệnh, đến các cơ sở y tế để thăm khám và điều trị.
Không tự ý áp dụng các phương pháp dân gian truyền miệng để chữa bệnh, hậu quả sẽ rất khó lường.